Chủ tịch Đảng Xã hội tại Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm lần thứ hai tại Quốc hội.
Để một lần nữa đảm nhiệm cương vị thủ tướng, qua đó chấm dứt thế bế tắc chính trị kéo dài đã lâu.
Với 167 phiếu ủng hộ, 165 phiếu chống, ông Sánchez đã có đủ điều kiện để thành lập chính phủ mới.
Sau khi Đảng Xã hội đạt thỏa thuận liên minh với đảng cánh tả.
Cũng như thuyết phục được một số đảng nhỏ khác ủng hộ ông Sánchez trong cuộc bỏ phiếu tín nhiệm.
Tây Ban Nha đã rơi vào bế tắc chính trị do không có chính phủ trong gần một năm qua.
Sau hai cuộc bầu cử trong năm ngoái.
Đảng Xã hội đều đã giành chiến thắng nhưng lại không thể giành thế đa số tại Quốc hội.